Ngày 5 tháng 5, kỷ niệm 200 năm ngày sinh của Các Mác, nhà tư tưởng thiên tài, nhà cách mạng vĩ đại, lãnh tụ kiệt xuất của giai cấp công nhân, nhân dân lao động trên toàn thế giới, người sáng lập ra chủ nghĩa cộng sản khoa học.
Sau gần 2 thế kỷ, với sự vận động và phát triển của lịch sử nhân loại, càng khẳng định tính tiến bộ khoa học của chủ nghĩa Marx và học thuyết chủ nghĩa xã hội khoa học.
Karl Marx sinh ngày 5 tháng 5 năm 1818 ở thành phố Terrier trong một gia đình luật sư.
Các Marx cùng với Engels xây dựng nên hệ thống lý luận cách mạng và khoa học, là kim chỉ nam, vũ khí tinh thần sắc bén.
Soi sáng sự nghiệp cách mạng của giai cấp công nhân và nhân dân lao động toàn thế giới trong cuộc đấu tranh xóa bỏ áp bức, bóc lột.
Với hệ thống lý luận hoàn chỉnh gồm ba bộ phận cấu thành là triết học Marxist, kinh tế chính trị Marxist.
Và chủ nghĩa xã hội khoa học gắn kết chặt chẽ với nhau.
Các Marx và Engels đã xây dựng nên một thế giới quan khoa học, phương pháp luận cách mạng để nhận thức và cải tạo thế giới.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng cao cả của Karl Marx đã đi vào lịch sử thế giới như một trong những ngôi sao sáng nhất trên bầu trời trí tuệ nhân loại.
Đúng như Engel đã khẳng định, tên tuổi và sự nghiệp của ông đời đời sống mãi.
Chủ nghĩa xã hội Đông Âu Liên Xô sụp đổ thì một số người ra sức là tán dương cho cái sự lạc hậu.
Và cái sự thất bại của chủ nghĩa Marx.
Chính trong cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008, 2007, 2008 ở nước Mỹ và các nước phương Tây.
Những nhà tư sản và nhiều những nhà hoạt động thực tiễn lại quay trở lại đi tìm đọc chủ nghĩa Marx.
Và cũng có nhà tư tưởng đã nói rằng không có tương lai nếu không có chủ nghĩa Marx.
Để thấy rằng là cái tính cách mạng, tính khoa học, tính tiến bộ của chủ nghĩa Marx đối với sự phát triển của nhân loại.
Đối với Việt Nam, chủ nghĩa Mark Lenin đã trở thành sức mạnh.
Vật chất và di sản tinh thần quý báu gắn liền với truyền thống yêu nước của dân tộc ta.
Trên con đường đi tìm chân lý cứu nước, người thanh niên yêu nước Nguyễn Tất Thành.
Sau này là Chủ tịch Hồ Chí Minh, đã sớm tiếp thu ánh sáng của chủ nghĩa Mark Lenin.
Tìm thấy con đường giải phóng các dân tộc thuộc địa gắn chặt với cuộc đấu tranh của giai cấp vô sản.
Trong bối cảnh thế giới đầy biến động, Đảng ta luôn giữ vững bản chất cách mạng của giai cấp công nhân.
Kiên định chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên trì đường lối đổi mới. Với những cái học thuyết của Marx.
kiên trì đường lối đổi mới
Có 9 biểu hiện suy thoái về tư tưởng. Bởi vì chính trong Đảng ta hiện nay cũng có một bộ phận không nhỏ là trong tư tưởng có vấn đề. Đó là sự nghi ngờ chủ nghĩa Mác Lênin, nghi ngờ tính tiến bộ cách mạng khoa học chủ nghĩa Mác Lênin, và đã nghi ngờ như vậy thì không thể có một cái hành động đúng. Cho đến nay, lịch sử nhân loại vẫn đã và đang chứng minh Karl Marx vẫn được coi là người có ảnh hưởng nhất.
Những nguyên lý cơ bản do những nhà kinh điển của chủ nghĩa Mark Lenin đề ra.
Mà nền tảng là thế giới quan và phương pháp luận duy vật biện chứng, duy vật lịch sử.
Vẫn mãi mãi soi đường cho nhân loại tiến bộ, đi tới tương lai tốt đẹp hơn.